Công an huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang vừa tạm giam đối với Trần Quang Khởi, ngụ tại thành phố Cần Thơ.
Và Huỳnh Minh Tân ngụ tại tỉnh Kiên Giang cùng ba đối tượng khác để tiếp tục điều tra về tội trộm cắp tài sản.
Các đối tượng lấy trộm 21 chiếc xe máy và nhiều tài sản khác của người bị hại để trong cốp xe.
Đem bán lấy tiền chia nhau, làm thiệt hại tài sản cho người dân hàng trăm triệu đồng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ trên 10 chiếc xe máy khác.
Nghi là tăng vật các vụ trộm mà Khởi và đồng bọn đã lấy trộm trước đó.
Hiện công an huyện An Minh đã thu hồi tang vật để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.